Trong phiên thảo luận về tình hình kinh tế xã hội, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã giải trình trước Quốc hội về 5 dự án tiêu biểu đang tiêu tốn và gây thua lỗ hàng nghìn tỷ đồng của nhà nước.
Dự án nhà máy sản xuất xơ sợi Đình Vũ có tổng vốn đầu tư 7.000 tỷ đồng.
Dự án nhà máy nhiên liệu sinh học bioethanol Dung Quất có tổng vốn đầu tư 2.200 tỷ đồng.
Dự án mở rộng nhà máy gang thép Thái Nguyên giai đoạn 2, tổng vốn đầu tư 8.000 tỷ đồng.
Dự án nhà máy bột giấy Phương Nam, tỉnh Long An có tổng vốn đầu tư 3.000 tỷ đồng.
Dự án nhà máy đạm Ninh Bình có tổng vốn đầu tư 12.000 tỷ đồng.
Năm dự án nghìn tỷ này do các tập đoàn, tổng công ty nhà nước thực hiện và đều chậm tiến độ, kém hiệu quả và đã tiêu tốn hay gây thua lỗ hàng chục nghìn tỷ đồng của nhà nước.
Giải trình trước Quốc hội về 5 dự án này, Bộ trưởng Công Thương Trần Tuấn Anh cho biết.
Còn một số dự án khác còn tiềm ẩn những nguy cơ tồn đọng và các vướng mắc không được tháo gỡ kịp thời.
Gây ra nguy cơ mất vốn đầu tư từ nguồn lực của nhà nước cũng như nguồn lực của xã hội. Bộc lộ qua những cái dự án này, những cái sự khiếm khuyết và lỗ hổng trong quản lý nhà nước, đặc biệt cả về khung pháp lý cũng như về mặt thể chế là cái vai trò trách nhiệm của các bộ quản lý, giữa các bộ chủ quản rồi các bộ.
Đồng vốn và hiệu quả của vốn nhà nước cũng như là các bộ quản lý về các quy trình thủ tục đầu tư của các doanh nghiệp nhà nước và đầu tư của xã hội nói chung. Vì vậy thì rất cần phải làm rõ cái cơ quan quản lý nhà nước đối với lại các cái phần vốn trong doanh nghiệp nhà nước trong thời gian tới. Ông Trần Tuấn Anh cũng nhấn mạnh phải xác định làm rõ trách nhiệm của tất cả các cá nhân cũng như đơn vị có liên quan để từ đó có biện pháp xem xét xử lý.
ông trần tuấn anh cũng nhấn mạnh phải xác định làm rõ trách nhiệm của tất cả các ca nhân cũng như đơn vị có biện pháp xem xử lý

Các đại biểu kỳ vọng và tin tưởng chính phủ sẽ tìm ra nguyên nhân cơ bản dẫn đến thua lỗ.
Để từ đó khắc phục được triệt để những dự án đang tiêu tốn đáng kể nguồn lực xã hội và cản trở sự thành công của công cuộc tái cơ cấu kinh tế này.